Năm 2016, ngành ngân hàng đã làm tốt công tác hoạch định, giữ ổn định kinh tế vĩ mô, giữ chỉ tiêu lạm phát, kiểm soát tốt các vấn đề tiền tệ, không gây bất ổn, kiểm soát có dư địa trong lạm phát để chính phủ điều hành mặt bằng giá, tạo lòng tin của người dân, cộng đồng doanh nghiệp, tạo điều kiện cho nền kinh tế phát triển bền vững.
Tuy nhiên, hệ thống ngân hàng vẫn còn nhiều điều phải xử lý như cơ cấu tín dụng còn biểu hiện rủi ro, xử lý nợ xấu, tái cơ cấu khó khăn.
Trong năm 2017, Ngân hàng Nhà nước phải vừa thực hiện tốt các công cụ chính sách tiền tệ để kiểm soát lạm phát dưới 4%, giữ ổn định kinh tế vĩ mô, vừa phải có đột phá trong xử lý các ngân hàng yếu kém và nợ xấu, đồng thời góp phần đạt mục tiêu tăng trưởng kinh tế là 6,7% đã đề ra.
Đây là yêu cầu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại hội nghị triển khai nhiệm vụ ngân hàng năm 2017 diễn ra vào sáng nay.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng đánh giá cao những thành tựu quan trọng.
đã đạt được của ngành ngân hàng trong năm 2016, chính sách tiền tệ được điều hành chủ động, linh hoạt, lạm phát được kiểm soát, tạo thuận lợi trong điều hành chính sách tài khóa và giá các mặt hàng thiết yếu, mặt bằng lãi suất ổn định và có xu hướng giảm, tỷ giá và thị trường ngoại tệ, thị trường vàng khá ổn định, củng cố lòng tin của thị trường vào đồng tiền Việt Nam, đặc biệt là các nhà đầu tư nước ngoài, dự trữ ngoại hối đạt 41 tỷ đô la Mỹ, cao nhất từ trước tới nay.
Bên cạnh những kết quả đạt được, Thủ tướng cũng chỉ rõ lĩnh vực tiền tệ, tín dụng ngân hàng vẫn còn một số bất cập, hạn chế do cả nguyên nhân chủ quan và khách quan. Việc xử lý nợ xấu và các ngân hàng yếu kém còn chậm, chưa thực chất.
Nhất là các ngân hàng thương mại mua là không đồng và ngân hàng bị kiểm soát đặc biệt, là năng lực quản trị điều hành, chất lượng nguồn nhân lực trong hệ thống ngân hàng còn bất cập. Ý thức chấp hành pháp luật trong hoạt động ngân hàng của một số tổ chức tín dụng còn thấp, trong khi năng lực thanh tra giám sát của ngân hàng nhà nước chưa đáp ứng được yêu cầu, nên chưa phát hiện, chưa cảnh báo kịp thời, chưa phòng ngừa kịp thời một số rủi ro tiềm ẩn và sai phạm của các tổ chức tín dụng.
Thủ tướng cũng chỉ rõ rủi ro hoạt động tín dụng vẫn đáng lo ngại do nhiều tổ chức tín dụng tiếp tục đẩy mạnh cho vay vốn đầu tư trung, dài hạn, làm gia tăng chênh lệch kỳ hạn giữa huy động vốn và cho vay.
Mức độ tiếp cận dịch vụ ngân hàng còn chưa đồng đều.
giữa các nhóm dân cư và các tổ chức kinh tế. Tình trạng tín dụng đen phát triển mạnh, nhất là ở vùng nông thôn, do đó Ngân hàng Nhà nước các địa phương, các ngân hàng thương mại và chính quyền địa phương cần tăng cường giáo dục ý thức tín dụng cho người dân.
Thủ tướng yêu cầu trong năm 2017, Ngân hàng Nhà nước cần chỉ đạo điều hành, tăng trưởng tín dụng hợp lý ngay từ đầu năm và hướng tín dụng vào những lĩnh vực ưu tiên.
Nâng cao chất lượng tín dụng, kiểm soát cơ cấu tín dụng, lưu ý các lĩnh vực tiềm ẩn rủi ro, đừng để đầu năm thong thả, cuối năm vất vả chạy dồn.
Cần phải tăng cường công tác thanh tra, giám sát nhằm phát hiện kịp thời và xử lý nghiêm minh các vi phạm pháp luật trong lĩnh vực tiền tệ ngân.
Ngân hàng nhà nước phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng, kiên quyết đấu tranh phòng chống tham nhũng, tiêu cực vi phạm pháp luật.

Nâng cao năng lực cảnh báo sớm đối với những rủi ro tiềm ẩn mang tính hệ thống. Thủ tướng cũng yêu cầu chính sách tiền tệ cần được điều hành chủ động, linh hoạt, thận trọng và sát thị trường hơn, tiếp tục phối hợp chặt chẽ, hiệu quả hơn với chính sách tài khóa để vừa hỗ trợ tăng trưởng ở mức cao hơn, vừa đảm bảo ổn định kinh tế vĩ mô, kiểm soát tốt lạm phát.
Bên cạnh đó, cũng cần tập trung tháo gỡ những khó khăn, vướng mắc, tiếp tục hoàn thiện các thể chế, quy định pháp lý nhằm hỗ trợ hiệu quả trong quá trình tái cơ cấu các tổ chức tín dụng và xử lý nợ xấu, nhất là về quy trình, thủ tục xử lý tài sản, bảo đảm tài sản thế chấp, quyền của chủ nợ và trách nhiệm, nghĩa vụ của người vay.
Thủ tướng cũng yêu cầu Ngân hàng Nhà nước chỉ đạo các tổ chức tín dụng chủ động xây dựng và triển khai phương án tái cơ cấu và xử lý nợ xấu để bảo đảm nâng cao năng lực quản trị, điều hành, năng lực tài chính, khả năng cạnh tranh, hiệu quả kinh doanh và các chỉ tiêu an toàn, lành mạnh hoạt động.
Tại hội nghị, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao tặng huân chương lao động hạng nhất, nhì, ba cho các tổ chức cá nhân có thành tích xuất sắc trong ngành ngân hàng.